Dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ sửa đổi gồm 8 chương 74 điều.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, mục đích xây dựng luật nhằm hoàn thiện cơ chế chính sách, trình tự thủ tục hành chính.
Và khắc phục những khó khăn vướng mắc, bất cập phát sinh trong quá trình thi hành pháp luật.
Về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ nhằm tạo cơ sở pháp lý trong công tác quản lý nhà nước.
Và phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tiếp tục thể chế hóa đầy đủ kịp thời các cái chủ trương đường lối của Đảng, tăng cường hiệu quả quản lý nhà nước.
Về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thứ hai là phải bảo đảm phù hợp với chủ trương của Đảng, quy định của nhà nước.
Phải cải cách đơn giản hóa thủ tục hành chính, loại bỏ những quy định không hợp lý.
Đang là rào cản gây khó khăn cho hoạt động sản xuất kinh doanh, xuất khẩu, nhập khẩu, vận chuyển.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ của các cơ quan tổ chức của doanh nghiệp.
Thứ ba là việc xây dựng dự án luật phải được tiến hành trên cơ sở tổng kết thực tiễn.
Kế thừa các quy định còn phù hợp, khắc phục những hạn chế bất cập.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và người dân.
Đồng thời góp phần quản lý, phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc xây dựng luật cũng đảm bảo phù hợp với hiến pháp.
Pháp luật của Việt Nam và các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Tham khảo có chọn lọc kinh nghiệm của các nước trong quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trình bày báo cáo thẩm tra, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới cho biết.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh cơ bản nhất trí sự cần thiết ban hành luật quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi với những cơ sở chính trị, cơ sở pháp lý, cơ sở thực tiễn.
Như trong tờ trình của chính phủ nhằm khắc phục những bất cập hạn chế vướng mắc trong quá trình thi hành.
Áp dụng luật thời gian qua.
Hồ sơ dự án luật chính phủ trình đã đầy đủ các tài liệu quy định tại Điều 64.
Luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật đủ điều kiện báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ bảy.
Thảo luận tại phiên họp, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đều đánh giá cao quá trình chuẩn bị của Bộ Công an.
Báo cáo thẩm tra sơ bộ của Ủy ban Quốc phòng An ninh nhất trí sự cần thiết sửa đổi luật quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ như trong tờ trình của chính phủ.
Hồ sơ dự án luật được chuẩn bị công phu, kỹ lưỡng, quy trình đảm bảo theo quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Nội dung dự án luật đề xuất cắt giảm nhiều thủ tục nhằm đảm bảo quản lý chặt chẽ, vừa đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Đủ điều kiện trình Quốc hội xem xét thông qua theo quy trình tại một kỳ họp.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến quán triệt luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và các nhiệm vụ công tác trọng tâm để triển khai thi hành.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng lãnh đạo các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Hội nghị đã nghe báo cáo tóm tắt nội dung cơ bản của luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tiến độ, kết quả xây dựng dự thảo các văn bản quy định chi tiết thi hành luật, hướng dẫn kiện toàn thống nhất lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Phổ biến danh mục tiêu chuẩn, định mức trang bị công cụ hỗ trợ cho lực lượng này.
Tham luận tại hội nghị, các đại biểu đã đánh giá cao Bộ Công an là cơ quan soạn thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đã sớm hoàn thành và nhanh chóng tổ chức triển khai luật.
Bên cạnh những giải pháp hay, sáng tạo, các đại biểu cũng thẳng thắn nghiêm túc chỉ ra những khó khăn vướng mắc cần tập trung tháo gỡ.
Đề xuất kiến nghị những chủ trương, giải pháp triển khai luật.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao sự nỗ lực, cố gắng và những kết quả.
Mà công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong chuẩn bị tổ chức triển khai thi hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trong đó nổi bật là việc tham mưu ban hành kế hoạch của Thủ tướng Chính phủ về triển khai thi hành luật.
Hoàn thiện hồ sơ trình Chính phủ dự thảo nghị định quy định chi tiết một số điều của luật và đảm bảo kịp thời chế độ.
Chính sách duy trì các lực lượng bảo vệ, tổ dân phố, công an xã bán chuyên trách.
Để đảm bảo tiến độ triển khai thi hành luật, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương thống nhất nhận thức.
Xác định vị trí tầm quan trọng của luật, đồng thời phải tiếp tục bám sát, đảm bảo tiến độ kế hoạch triển khai thi hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu các đơn vị trực thuộc Bộ Công an phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan, khẩn trương tham mưu ban hành nghị định của Chính phủ.
Quy định chi tiết một số điều của luật, tham mưu lãnh đạo Bộ Công an ban hành hướng dẫn xây dựng phương án kiện toàn thống nhất tổ chức lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Xây dựng hướng dẫn về tiêu chuẩn, định mức trang bị công cụ hỗ trợ cho lực lượng này.
Nghiên cứu hướng dẫn tổ chức phong trào thi đua trong lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức quán triệt, xây dựng chương trình kế hoạch để triển khai luật.
Bố trí ngân sách, địa điểm, nơi làm việc đảm bảo cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở nhằm đáp ứng yêu cầu công tác của lực lượng này trong thời gian tới.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thành viên Ban.
Kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước trong 3 năm từ 2023 đến 2025.
Đã chủ trì cuộc họp ra soát công tác chuẩn bị tổ chức, bảo đảm an ninh trật tự các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tại cuộc họp, các đơn vị địa phương đã báo cáo tình hình, kết quả tiến độ công tác chuẩn bị tổ chức và đảm bảo an ninh trật tự lễ kỷ niệm.
Đồng thời thảo luận thống nhất kế hoạch, phương hướng nhiệm vụ đến ngày diễn ra sự kiện.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận đánh giá cao sự chủ động trong công tác chuẩn bị tổ chức, đảm bảo an ninh trật tự các sự kiện kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đồng thời giao nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị là công an địa phương trong thời gian tiếp theo cần rà soát nội dung các phần việc, hoàn thiện các kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Tập trung nắm tình hình, kịp thời phát hiện ngăn chặn hoạt động chống phá của các đối tượng, dự kiến dự báo các tình huống có thể xảy ra để có phương án đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lễ kỷ niệm, người dân và du khách.
Tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông, chống ùn tắc, phòng ngừa sự cố đám đông, chú ý phân tuyến phân đường, đặc biệt là những ngày cao điểm cuối tháng 4 đến khi diễn ra lễ kỷ niệm.
Tiếp tục tổ chức huấn luyện, tập luyện cho các khối diễu binh diễu hành theo kế hoạch của Bộ Công an, đồng thời đảm bảo tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ trong quá trình tập luyện, di chuyển, lưu trú, thực hiện nhiệm vụ.
Tại Hà Nội, cụm thi đua số 4 Bộ Công an chiều nay tổ chức lễ ký giao ước thi đua thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Cụm thi đua số 4 gồm 6 đơn vị: Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đơn vị cụm trưởng, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Cục Cảnh sát hình sự, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tại hội nghị, các đơn vị trong cụm thi đua số 4 đã trao đổi thống nhất thông qua kế hoạch triển khai công tác và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024 do Bộ Công an phát động.
Nội dung giao ước thi đua trong các đơn vị thuộc cụm thi đua số 4 tạo động lực khí thế thi đua sôi nổi, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao và tăng cường đoàn kết, trao đổi kinh nghiệm tổ chức các phong trào thi đua giữa các đơn vị, triển khai thực hiện các nội dung thi đua với nhiều hình thức phong phú đa dạng, phù hợp với thực tế và yêu cầu nhiệm vụ chính trị của mỗi đơn vị, đảm bảo thiết thực, hiệu quả, tiết kiệm.
Sau khi thống nhất các nội dung thi đua, các đơn vị trong cụm thi đua số 4 đã đăng ký danh hiệu thi đua năm 2024, đồng thời ký kết và trao giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Chiều nay, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức họp báo giới thiệu Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 10 năm 2000.
Với chủ đề 80 năm vang mãi bản hùng ca, liên hoan dự kiến quy tụ hơn 3.000 cán bộ diễn viên là hạt nhân văn hóa văn nghệ của 80 đoàn nghệ thuật quần chúng của các đơn vị trong và ngoài quân đội.
Liên hoan lần này nhằm đánh giá kết quả lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện phong trào văn nghệ quần chúng ở cơ sở, tạo điều kiện cơ hội để các cơ quan, đơn vị trong và ngoài quân đội giao lưu học hỏi, rút kinh nghiệm, đề ra phương hướng đẩy mạnh nâng cao chất lượng phong trào văn hóa văn nghệ quần chúng trong thời gian tiếp theo.
Đây cũng là một trong những hoạt động thiết thực hướng tới chào mừng kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2024, 35 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 22 tháng 12 năm 1989, 22 tháng 12 năm 2024. Tiếp tục phát huy tình đoàn kết quân dân, tăng cường sức mạnh tổng hợp của các lực lượng, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 10 năm 2024 dự kiến tổ chức ở ba khu vực: miền Nam, miền Trung, Tây Nguyên và miền Bắc.
Bộ Công an có 6 đoàn nghệ thuật quần chúng tham dự liên hoan năm nay.
Đến nay, công tác xây dựng kế hoạch, quy chế liên hoan, quy chế xét giải thưởng, công tác bảo đảm phục vụ liên hoan, hoạt động thi diễn đã được các cơ quan đơn vị phối hợp chặt chẽ, triển khai đúng tiến độ.
Thưa quý vị, từ năm 2022 đến nay, Bộ Công an đã cử hai tổ công tác tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc theo hình thức cá nhân tại phái bộ Nam Sudan.
Một sĩ quan làm việc tại phòng cảnh sát Cục Hoạt động Hòa bình Liên Hợp Quốc.
Dự kiến trong năm 2024, Bộ Công an sẽ tiếp tục cử mới sĩ quan đi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ Nam Sudan và phái bộ UNISFA.
Ghi nhận những đóng góp của Việt Nam đối với các hoạt động gìn giữ hòa bình, đồng nghiệp bạn bè quốc tế cũng đánh giá cao những đóng góp tích cực của các sĩ quan công an nhân dân đối với sứ mệnh gìn giữ hòa bình.
Thời gian khắc phục thiệt hại vụ cháy. Thưa quý vị, sau 15 tập phim đầu tiên, bộ phim truyền hình Đội điều tra số 7 của Điện ảnh Công an Nhân dân thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân tiếp tục được đầu tư sản xuất phần 2.
Dự kiến trong phần này thì ekip sáng tạo mới nội dung đội điều tra số 7 sẽ có khá nhiều thay đổi.
Và ngay trong ngày hôm nay, ngày 2 tháng 4, buổi thử vai casting đầu tiên của phần 2 series phim Đội điều tra số 7 đã diễn ra tại Hà Nội.
Sau 5 ngày thông báo, số lượng diễn viên đăng ký tham gia thử vai là hơn 500 người.
Qua vòng tuyển lựa online, những gương mặt tham gia buổi casting hôm nay đều là những gương mặt có thực lực.
Trong số đó có những diễn viên nổi tiếng.
Điểm chung là các diễn viên mùa 2 đội điều tra số 7 đến thử vai với tâm thế hào hứng, nghiêm túc, sẵn sàng xả thân cho vai diễn.
Bước vào cái season 2 của đội điều tra số 7.
Thì cá nhân tôi cũng như ekip biên kịch rồi sản xuất của bên điện ảnh Công an Nhân dân.
Thì chúng tôi đều hướng tới là một bộ phim mà nó thể hiện.
Thứ nhất là sự mưu trí và những cái phán đoán rất là nhanh nhạy và sắc bén của đội điều tra, của những trinh sát viên.
Thứ hai là chúng tôi cũng muốn những cái đối thủ của họ, đó là những tên tội phạm.
Nó cũng phải có những cái sự lắt léo, có những cái mưu ma trước quỷ.
Và chính bởi vì vậy thì cái vai trò của những điều tra viên nó mới càng được nâng lên.
Thì chúng tôi mong muốn mang đến cho khán giả một cái mùa phim mà họ sẽ hồi hộp theo dõi gay cấn theo từng tập phim.
Và đặc biệt là mỗi khi kết tập này thì người ta phải muốn tiếp tục xem tập sau ngay.
Ở phần 1, các cán bộ chiến sĩ đội điều tra số 7 tập trung vào trấn áp, truy bắt tội phạm, tìm cách bóc gỡ các đường dây.
Truy bắt các tên tội phạm nguy hiểm chuyên nghiệp, tức là phim chỉ tập trung vào quá trình phá án.
Thông minh sáng tạo của lực lượng công an nhân dân.
Nhưng ở phần 2, hung thủ là những người bình thường có hành vi sai lệch dẫn đến phạm tội.
Họ tìm mọi cách để che giấu tội ác của mình nên càng ngày càng lún sâu vào tội lỗi.
Chuyện phim cũng ngày càng kịch tính hơn, quá trình điều tra cũng lắt léo hơn.
Lần này hầu hết là những vụ án dân sự, những vụ án mà thủ phạm thì không phải là những kẻ sát nhân chuyên nghiệp.
Mà hầu hết người ta cũng vì một hành vi bộc phát của cái ác.
Từ đó nảy sinh một tội ác lớn.
Và vì vô tình như thế người ta tìm cách che giấu bằng những cái cách thức, những cái thủ đoạn của mình.
Và công an tìm cách bóc gỡ. Thì đấy là một hướng tiếp cận mới.
Và chúng tôi nghĩ rằng là việc đó thì khi mà chúng ta thay đổi diễn viên.
Thì nghĩa là cái lý lịch nhân vật cũng thay đổi, cái cách phá án cũng có thể thay đổi.
Và cũng như là cuộc đời của số phận của nhân vật chiến sĩ công an cũng lại mang một cái màu sắc khác, những cái góc nhìn khác.
Theo kế hoạch ban đầu, đây cũng là dự án phim truyền hình dài hơi của điện ảnh Công an Nhân dân.
Tùy vào sự đón nhận của khán giả mà bộ phim có thể lên đến 100 tập.
Bao gồm nhiều phần khác nhau, được sản xuất và phát sóng trong nhiều năm.
Theo đánh giá trên các nền tảng OTT, số liệu như Galaxy, FPT Play, TV 365.
Cho thấy Đội điều tra số 7 luôn nằm trong top 5 phim được xem nhiều nhất.
Đặc biệt, trong những tuần đầu mới phát sóng, phim nằm trong top 1 của các nền tảng này.
Đây là lần đầu tiên mà Quang Sự được hợp tác với Điện ảnh Công an Nhân dân.
Và dự án mùa 2 của dự án đội điều tra số 7 thì có sự rất là hy vọng.
Đầu tiên mình sẽ phải cố gắng để làm mọi công tác tốt về chuẩn bị cho nhân vật.
Kết hợp cùng với đạo diễn Đinh Tuấn Vũ hay là biên kịch, biên tập với anh em ekip khác.
Để làm sao tạo ra một nhân vật, một chiến sĩ công an nhân dân.
Hài hòa nhất, đúng nhất với thông điệp của nhân vật của bộ phim gửi tới quý vị khán giả.
Được chú ý ngay từ khi mới khởi quay phần 1.
Đội điều tra số 7 cũng là dự án đánh dấu.
Sự trở lại của điện ảnh Công an Nhân dân sau nhiều năm vắng bóng ở mảng phim truyện.
Phần 2 của phim sẽ khởi quay vào đầu tháng 5 và phát sóng vào quý 4 năm 2024.